Sau 8 tháng vụ án phải điều tra bổ sung, Trịnh Sướng, đại gia xăng dầu ở miền Tây và các đồng phạm bị đưa ra xét xử.
Vì sản xuất buôn bán hơn 192 triệu lít xăng giả vào sáng ngày hôm nay.
Bị cáo Trịnh Sướng cùng với 38 đồng phạm bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông xem xét tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo điều 192 Bộ luật Hình sự.
Để phục vụ cho việc xét xử, tòa triệu tập 24 người có quyền nghĩa vụ liên quan và người làm chứng cùng với 4 giám định viên.
Tham gia phiên tòa có 19 luật sư bào chữa cho các bị cáo, trong đó bị cáo Trịnh Sướng có hai luật sư.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, tòa đã tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ khối lượng xăng giả mà các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự.
Số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo trong vụ án.
Đến tháng 5 năm nay, cơ quan điều tra đã có kết luận điều tra bổ sung, xác định Trịnh Sướng thu lợi bất chính hơn 155,8 tỷ đồng.
Cao hơn kết quả điều tra cũ gần 50 tỷ đồng, trong lần trước là hơn 106 tỷ đồng.
Đến tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã ra cáo trạng truy tố.
Hiện phiên tòa vẫn đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về diễn biến phiên xét xử trong các bản tin sau.
Thông tin từ tỉnh Quảng Nam, lực lượng cảnh sát 113 vừa khống chế bắt giữ hai đối tượng côn đồ nguy hiểm đòi nợ thuê gây rối an ninh trật tự.
Vào lúc 20 giờ tối qua, lực lượng cảnh sát 113 Công an tỉnh Quảng Nam nhận tin báo tại đại lý lốp ô tô Hoàng Bỉ số 456 đường Nguyễn Hoàng.
Thành phố Tam Kỳ có hai đối tượng gây dối an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường khống chế bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Lân Trường và Nguyễn Đức Duy.
Tịch thu một mã tấu dài 60 cm, một kéo cắt chỉ và một xe mô tô.
Qua xác minh ban đầu được biết, hai đối tượng Trường và Duy đến đại lý Hoàng Bỉ để đòi nợ, hăm dọa nhân viên.